Có thể là thay đổi một cái cuộc chơi trên thị trường bất động sản trong những năm tới. Thị trường bất động sản đang chứng kiến những thay đổi tích cực về chất lượng và sự đa dạng của các dòng sản phẩm.
Cùng với sự chú trọng trong đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng cho các đô thị lớn của chính phủ.
Và lãi suất ngân hàng đang ở mức thấp nhất trong nhiều năm.
Người mua nhà trong những năm tới sẽ có nhiều cơ hội và nhiều sự lựa chọn hơn.
Trong những tháng gần đây, xu hướng đầu tư cân đối.
Lan tỏa khắp các phân khúc trên thị trường và sự xem trọng nhu cầu thực của các chủ đầu tư.
Cho thấy thị trường bất động sản đang thoát dần khỏi tâm lý ăn sổi.
Với tác động của thời kỳ dân số vàng, sự thay đổi của mô hình hộ gia đình.
Thị trường bất động sản Việt Nam đang có cơ hội phát triển mạnh mẽ.
Từ thời điểm cuối năm 2016 sang đến đầu năm hai nghìn mười chín.
Cung cầu trên thị trường khá cân bằng khi các chủ đầu tư đã nhanh chân hơn.
Trong việc đưa ra thị trường các sản phẩm vừa túi tiền.
Khả năng hấp thụ sản phẩm bất động sản giá thấp, giá trung bình được đánh giá cao.
Khi số hộ gia đình tăng nhanh, tạo nên nhu cầu chung và dài hạn rất lớn.
Các nhà đầu tư đã phải nhìn nhận lại về phân khúc nhà ở thương mại giá thấp.
Bởi đây chính là tương lai của thị trường chứ không phải biệt thự.
Trung cư hạng sang hay căn hộ nghỉ dưỡng.
Hiện nay thì các quỹ đầu tư đó thì họ nhằm vào phân khúc cao cấp nhiều hơn.
Và ở trong nước thì các nguồn vốn đang có cái sự chuyển dịch cái dòng sản phẩm.
Theo hướng là bám sát vào cái nhu cầu của thị trường là các phân khúc nhà giá thấp.
Đây là những cái tín hiệu rất tích cực cho cái thị trường bất động sản của chúng ta.
Khác với những giai đoạn trước đây thì cái đầu tư của chúng ta nó còn mang dáng dấp.
Của cái phát triển tự phát và nó có những cái nghiên cứu chưa đầy đủ về cái nhu cầu thị trường. Trong quá trình cạnh tranh để phát triển đó thì đã có xuất hiện những cái yếu tố lệch pha giữa cung cầu và lệch pha giữa các phân khúc sản phẩm. Thì cái đó.
Điều đáng quan ngại hiện nay là thị trường bất động sản cao cấp phát triển nở rộ.
Kéo theo phần lớn tín dụng chỉ tập trung vào phân khúc này.
Hoặc chỉ tập trung vào một số nhà đầu tư.
Lớn dẫn tới khả năng tiềm ẩn nhiều rủi ro nếu như không kiểm soát tốt.
Các dự án và tình hình tài chính, khả năng thanh khoản, cân đối sản phẩm. Cái bức tranh của bất động sản năm 2017 đang còn quá nhiều yếu tố mà chúng ta còn chưa xác định được. Tuy nhiên, việc mà siết chặt tín dụng cho cái phân khúc sản phẩm.
Cấp. Tôi nghĩ đúng là một cái quyết định nó khá là đúng đắn và có lẽ đó là một trong những cái lý do mà một số ông lớn bất động sản đã bắt đầu chạy vào cái cuộc đua về những phân khúc.
Dành cho nhu cầu thực là phân khúc nhà ở giá rẻ và nhà ở trung bình.
Trước đây thì cái van tín dụng nó cũng có phần dễ dãi hơn so với ngày nay.
Thì tôi cho rằng là cái việc siết chặt các cái dòng vốn tín dụng đối với đầu tư bất động sản.
Cũng là cần thiết để đảm bảo cho cái tính cân đối.
Tuy nhiên là hiện nay vì cái việc đầu tư vào các cái phân khúc.
Giá cao và các cái dự án bất động sản thì họ không chỉ dựa vào cái nguồn vốn tín dụng.
Mà các nhà đầu tư có nhiều những cái giải pháp huy động các nguồn vốn trong xã hội.
Và có nhiều cái chính sách bán hàng để thu hút được các cái nguồn vốn này.
Thì tôi cho đó là cái sự cân bằng mang tính khách quan.
Để khắc phục những nhược điểm của thị trường bất động sản.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Xây dựng chủ trì xây dựng đề án đánh giá tình hình thị trường bất động.

Đề xuất những giải pháp, cơ chế quản lý để bảo đảm thị trường phát triển lành mạnh.
Bền vững, có hiệu quả và thông suốt.
Cục Quản lý nhà và Thị trường Bất động sản cùng với Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương và các chuyên gia nghiên cứu xây dựng đề án.
Dự kiến, đề án sẽ được trình chính phủ vào tháng 9 năm 2017. Thưa quý vị và các bạn, thận trọng trước hệ lụy có thể xảy đến khi cung cầu không gặp nhau.
chương trình đại học kinh tế quốc dân viện nghiên cứu xây dựng đề án
Cơ hội sở hữu nhà ở với giá cả phải chăng, chất lượng tốt sẽ rộng mở.
Khoảng cách từ giấc mơ đến hiện thực về một chốn an cư của nhiều người dân sẽ được rút ngắn.
Mỗi tuần một vấn đề, chương trình mong muốn sẽ đưa đến với quý vị và các bạn những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.